Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Lan sinh năm 1981 ở xóm Thanh Long.
Xã Gia Tân, huyện Gia Viễn về việc nửa đêm bị một nam thanh niên đột nhập vào phòng ngủ của gia đình.
Dùng dao đe dọa cướp một điện thoại di động với số tiền 4,5 triệu đồng và xe mô tô nhãn hiệu.
Way biển kiểm soát 88D 07273 rồi bỏ trốn. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã.
Nhanh chóng vào cuộc bắt giữ được đối tượng gây án. Vào cuộc xác minh truy bắt đối tượng.
Một ngày sau đó, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đã có căn cứ tài liệu và thi hành lệnh.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lương Văn Biên, sinh ngày 7 tháng 1 năm 1995.
Trú tại xã Nậm Chùa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên khi đang lẩn trốn tại phường Mường Thanh.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên. Bước đầu Biên khai nhận là thủ phạm vụ cướp tài sản.
Tại gia đình chị Nguyễn Thị Lan. Sau khi cướp được tài sản, Biên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát.
D 72273 đi đến địa phận tỉnh Hà Nam bỏ xe lại, đi xe khách tiếp tục bỏ trốn lên thành phố Điện Biên Phủ.
thì bị cơ quan công an bắt giữ